Chạy ở Hà Nội. Thành phố Hồ Chí Minh xác minh thông tin giáo viên phát đơn xin không thi vào lớp 10 cho học sinh.
Ra đồng lùa bò về nhà, người phụ nữ bị sét đánh tử vong.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Vừa rồi là những tin chính sẽ có trong bản tin, còn bây giờ mời quý vị theo dõi phần thông tin chi tiết.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc 4 tàu cá gặp nạn trên biển Quảng Bình.
Đến nay, sau nhiều ngày tổ chức tìm kiếm, vẫn còn 10 ngư dân bặt vô âm tín.
Hơn một tuần trôi qua, niềm hy vọng của gia đình mỗi ngày lại vơi đi một chút.
Một số nhà đã lập bàn thờ vọng ở bãi biển để chịu tang.
Chiếc bàn thờ bên bờ biển thôn Tân Mỹ, phường Quảng Phúc, thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình, nghi ngút khói hương.
Gia đình ông Nguyễn Văn Lương, 47 tuổi, ở tổ dân phố Xuân Lộc, phường Quảng Phúc, lập bàn thờ hướng về phía biển, vái vọng hương hồn con.
Dù chưa thể khẳng định nạn nhân Nguyễn Trung Bảo, con trai ông Lương, tử nạn trong vụ chìm tàu cá.
Nhưng đã 9 ngày trôi qua, ông Lương gần như không còn hy vọng về sự sống của con trai mình.
Ôm tấm di ảnh con trai, bà Nguyễn Thị Mận, mẹ của Bảo liên tục gào khóc, trách móc biển cả cướp đi người con trai chỉ mới 18 tuổi của mình.
Ông Lương ngồi thẫn thờ, nhìn về phía biển xa xăm, lòng quặn đau.
Ông Lương thẫn thờ nói, gia đình có 3 đứa, cháu út đi biển rồi bị tai nạn.
Gia đình cũng ngóng đợi tin, nhưng rồi sau đó lập bàn thờ, thương tiếc lắm.
Mấy ngày nay gia đình đứng ngồi không yên, không ăn ngủ được, chỉ chạy xuống bờ biển ngóng tin chứ chẳng đi đâu cả.
Khả năng khi cháu gặp nạn, tàu chìm xuống thì cháu va chạm vào thành tàu rồi đuối không bơi nổi rồi chết.
Nguyện vọng của gia đình giờ nếu cháu có tử nạn thì tìm thấy xác, còn không cũng đành chấp nhận.
Vẫn luôn hy vọng người ta tìm thấy được cháu và trở về.
Nguyễn Trung Bảo vừa tròn 18 tuổi, là thuyền viên trên tàu cá QB 92699 TS của ông Nguyễn Đức Trung ở xã Đức Trạch, huyện Bố Trạch.
Khi tàu gặp rông lốc bị chìm, trên tàu có 7 thuyền viên, nhưng đến thời điểm này chỉ có một người may mắn trở về.
Sáu thuyền viên còn lại vẫn đang mất tích, trong đó có Bảo.
Ngư dân Hoàng Đăng Dung, 28 tuổi, quê ở xã Đức Trạch, huyện Bố Trạch, là thuyền viên trên con tàu này, sống sót trở về từ mấy hôm nay.
Dung và Bảo là hai cậu cháu.
Đi biển hay làm gì cũng luôn có nhau.
Vào thời điểm giông tố, hai cậu cháu hỗ trợ nhau leo lên mũi tàu để thả neo cố định.
Thế nhưng cơn cuồng phong quá mạnh đã hất tung hai người này về hai phía, chưa ai kịp mặc áo phao.
Dung cơ thể ốm yếu hơn Bảo, sóng gió quăng quật đến kiệt sức, nhưng Dung may mắn được một tàu cá cứu sống.
Còn Bảo thì mất tích đến hôm nay.
Hoàng Đăng Dung nhớ lại, đi lên thả neo thì cơn gió lốc quá to bắt đầu vượt tàu.
Em và Bảo không mang áo phao, kéo nhau lên đầu mũi Tài để thả neo.
Cho đúng hướng thì tàu lật.
Chủ tàu hét to, mang áo phao vào hai đứa ơi.
Hai đứa chạy về không kịp thì tàu lật.
Hai đứa văng xa hai nơi, em sắp đuối thì có tàu tới vớt.
Bờ biển thôn Tân Mỹ, phường Quảng Phúc vọng những tiếng khóc tang thương.
Người dân làng biển Tân Mỹ, ai đi qua cũng ghé vào, thắp nén hương, chia sẻ nỗi đau với gia đình người bị nạn.
Trong 10 ngư dân đang mất tích thì một nửa trong số đó có quê ở làng biển Tân Mỹ.
Gần 10 ngày nay, dân làng vẫn ngóng tin.
Dù biết lành ít dữ nhiều.
Ông Nguyễn Văn Cường ở phường Quảng Phúc, thị xã Ba Đồn ngậm ngùi.
Cháu Nguyễn Trung Bảo đi cùng thuyền đánh cá với người cậu.
Đến khi bị tai nạn thì hai cậu cháu cùng đứng với nhau ở đầu mũi tàu.
Khi đó rông lốc nổi lên, xoáy hai người văng xuống.
Người cậu vẫn bơi được và cầm được dây ở mũi tàu.
Còn cháu Bảo văng xuống, khi đó không còn thấy đâu nữa, chìm luôn rồi.
Trong thông tin người cậu kể lại như vậy thì gia đình nghĩ rằng cháu Bảo tử nạn rồi.
Đến nay, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình vẫn tiếp tục phối hợp với các lực lượng chức năng trên biển.
Và tàu cá của ngư dân, tổ chức tìm kiếm 10 ngư dân mất tích.
Một số tàu cá của ngư dân sau thời gian tìm kiếm không có kết quả.
Đã thông báo di chuyển vào bờ để tiếp thêm nhiên liệu, thực phẩm.
Các tàu cá khác vẫn tiếp tục tìm kiếm.
Bộ Ngoại giao Việt Nam đã trao đổi với Đại sứ quán Trung Quốc tại Hà Nội.
Đại sứ quán Việt Nam tại Bắc Kinh.
Thông tin cho cơ quan tìm kiếm cứu nạn Trung Quốc.
Đề nghị Trung Quốc tăng cường các lực lượng, phương tiện cần thiết để tiến hành tìm kiếm.
Cứu nạn các ngư dân đang mất tích.
Các cơ quan chức năng Trung Quốc đã điều các phương tiện phối hợp với Việt Nam.
Hỗ trợ các hoạt động tìm kiếm trên biển.
Ngày 12 tháng 5, liên quan đến việc một hoa hậu xưng có chồng đang họp ở tỉnh ủy.
Bị cảnh sát lập biên bản do dừng đỗ ô tô sai quy định.
Thông tin từ Công an thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận cho biết.
Đơn vị đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính với người này.
Số tiền 900.000 đồng.
Như đã đưa tin trước đó, sáng 11 tháng 5, trên mạng xã hội Facebook.
Xuất hiện clip một phụ nữ do đỗ xe trái quy định trên đường Tuyên Quang.
Cạnh trung cư Lê Quý Đôn, thành phố Phan Thiết, nơi có bảng cấm đỗ xe.
Đã bị đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Phan Thiết lập biên bản.
Được biết, vụ việc trên xảy ra vào chiều 10 tháng 5.
Không đồng ý với cách xử lý trên, người này liên tục cho rằng.
Cảnh sát lập biên bản không công bằng vì mình mới đỗ xe.
Bảng cấm đặt ở nơi khuất tầm nhìn và chiếc xe trên là của.
Chồng mình đang họp ở tỉnh ủy. Sau đó, người phụ nữ này còn nhắc.
Là chồng đang họp ở tỉnh ủy một lần nữa. Tuy nhiên, lực lượng.
Cảnh sát vẫn kiên quyết lập biên bản. Lúc đầu, người này cho rằng do.
Tài xế lái xe của bà điều khiển, nhưng sau đó thừa nhận mình là người lái.
Và chấp nhận bị lập biên bản, thu giữ giấy phép lái xe. Được biết,
Người phụ nữ nói trên tên N, là giám đốc một công ty du lịch khá lớn.
Ở Bình Thuận và từng giành vương miện Hoa hậu trí tuệ trong cuộc thi Hoa hậu.
Doanh nhân Hoàn cầu 2018 tổ chức.
Tại Malaysia. Theo đó, tháng 6 năm 2022, Hoa hậu N cũng lọt vào top 10 nữ doanh nhân.
Sắc Tâm Tài diễn ra tại Nhà hát lớn Thành phố Hồ Chí Minh và cũng trong năm 2000.
Hoa hậu N tham dự cuộc thi Hoa hậu Duyên dáng Hoàn Vũ.
Miss Charm Universe 2022 tại Phú Quốc vào với vai trò giám khảo.
Trong ngày 10 tháng 5, tại tỉnh ủy Bình Thuận không có cuộc họp nào.
Và chồng của bà N cũng không phải là cán bộ hay công chức, viên chức ở Bình Thuận.
Ngoài việc nói chồng đang họp ở tỉnh ủy.
Trong clip bà N còn nhắc đến tên ông Toàn ở báo Bình Thuận mà dư luận ở tỉnh này cho rằng.
Đó là ông Lê Huy Toàn, tổng biên tập báo Bình Thuận.
Trao đổi với ông Lê Huy Toàn, ông Toàn cho biết rất bất ngờ khi bị nhắc tên trong clip.
Ông Lê Huy Toàn khẳng định, cá nhân tôi không bao giờ can thiệp vào việc xử lý của cơ quan chức năng.
Và cũng không cho phép bất cứ phóng viên nào của báo Bình Thuận can thiệp trực tiếp vào các vụ việc như trên.
Báo Bình Thuận chỉ kết nối với người dân bằng đường dây nóng của báo.
Đã đăng công khai và khi cần thiết, người.
Mới đây, thông tin từ đại diện Công an huyện Thanh Trì, Hà Nội cho biết.
Đơn vị phối hợp các đơn vị nghiệp vụ đã xác định được danh tính và thành công truy vết.
Bắt giữ người đàn ông hẹn mua ô tô rồi phóng bỏ chạy khi lái thử tối 10 tháng 5 vừa qua.
Hiện đối tượng đang bị tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Theo xác minh ban đầu, đối tượng này là Lường Văn Nam, sinh năm 1992.
Chú xóm Xuân Hòa, xã La Hiền, huyện Võ Nhai, Thái Nguyên.
Theo công an huyện Thanh Trì, khoảng 00 giờ 30 phút ngày 11 tháng 5.
Công an xã Đại Áng, huyện Thanh Trì nhận được đơn trình báo của chị NTTT.
Sinh năm 1994, chú huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng.
Theo trình báo của chị T, khoảng 21 h 30 phút ngày 10 tháng 5.
Chị Tê hẹn một nam thanh niên quen qua mạng xã hội tại trường trung học cơ sở Đại Áng.
Để giao dịch mua bán xe ô tô nhãn hiệu Hyundai Accent biển kiểm soát 21A 157 XXX.
Khi gặp nhau và xem xe.
Nam thanh niên đề nghị cho lái thử xe, sau đó phóng xe bỏ đi mất.
Tìm theo định vị, chị Tây phát hiện nam thanh niên điều khiển xe trên địa bàn quận Hoàng Mai.
Liền đuổi theo đến khu vực hồ Điền Lừ thì chặn được xe.
Lúc này, đối tượng đạp cửa xe chạy thoát và bỏ lại ô tô tại hiện trường.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Thượng tá Đào Thanh Bình, trưởng công an huyện Thanh Trì.
Giao đội cảnh sát hình sự chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Trung tâm lực lượng trinh sát khẩn trương điều tra làm rõ vụ án và bắt giữ đối tượng trong thời gian sớm nhất.
Sau 15 giờ tập trung lực lượng trinh sát và phối hợp với các đơn vị.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Thanh Trì đã bắt giữ được nghi phạm Lường Văn Nam.
Tại cơ quan công an, Nam khai nhận do không có tiền tiêu xài nên tham gia vào các hội nhóm trên mạng xã hội Facebook.
Như hội những người muốn làm liều, mua bán xe không giấy tờ.
Nam thấy tài khoản tên LN đăng tin bán xe Hyundai Accent 2020.
Đang ở hiệu cầm đồ, Nam sử dụng tài khoản Facebook tên Lộc Thái Bình vào nhắn tin hỏi mua xe.
Và kết bạn Zalo để giao dịch mua bán xe.
Nam lên kế hoạch hẹn xem xe ở chỗ vắng người vào buổi tối để cướp tài sản, chiếm đoạt chiếc ô tô.
Để thực hiện hành vi cướp tài sản, Nam hẹn chủ bài đăng xem xe vào 21 h ngày 10 tháng 5.
Tại địa bàn xã Đại Áng, huyện Thanh Trì.
Khi gặp chủ xe, Nam đề nghị được xem xe và lái thử.
Sau khi lên xe lái thử, hắn phóng xe bỏ đi.
Đồng thời chặn Zalo, Facebook, tắt máy điện thoại di động và bỏ chạy.
Khi chạy đến địa bàn quận Hoàng Mai, Nam bị chủ xe và người đi đường đuổi theo và hô hoán cướp cướp.
Nhưng hắn vẫn tiếp tục lái xe bỏ chạy.
Quá trình bỏ chạy, Nam nhiều lần lái xe chèn ép những người đi đường tham gia đuổi bắt.
Khi đến khu vực hồ Đền Lừ thuộc phường Hoàng Văn Thụ, quận Hoàng Mai.
Nam bỏ ô tô lại và chạy vào khu dân cư rồi bỏ trốn, sau đó bắt xe về Thái Nguyên.
Đến chiều 11 tháng 5, Nam bị đội cảnh sát hình sự công an huyện Thanh Trì bắt giữ.
Thông tin từ Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Hóc Môn, tp Hồ Chí Minh cho biết đang làm rõ thông tin về vụ việc.
Một số trường trung học cơ sở trên địa bàn vận động học sinh không tham gia kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 năm học.
2024-2025 đang khiến dư luận không khỏi xôn xao.
Theo đó, ngày 11 tháng 5 vừa qua, mạng xã hội đang lan truyền một lá đơn có tựa đề.
Đơn xin không tham gia kỳ tuyển sinh vào lớp 10.
năm học hai nghìn hai mươi bốn hai nghìn hai mươi năm
Người đăng bài cho biết mẫu đơn được giáo viên chủ nhiệm lớp 9 phát cho học sinh có học lực không tốt.
Điền thông tin vào và mang về nhà cho phụ huynh ký.
Trong đơn này, hiển thị những thông tin như họ tên phụ huynh, địa chỉ, số điện thoại, còn có nội dung.
Căn cứ vào kết quả học tập năm học vừa qua và năng lực nhận thức của cháu không tốt.
Gia đình nhận thấy khả năng của cháu khó có thể theo học được chương trình trung học phổ thông hệ công lập.
Nay gia đình làm đơn này xin ban giám hiệu nhà trường.
Cho phép cháu, tên học sinh, không tham gia kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 của Sở Giáo dục và Đào tạo.
Thành phố Hồ Chí Minh, khóa ngày 6 tháng 6 năm 2024.
Gia đình tôi sẽ không khiếu nại về mọi vấn đề sau.
Ông Nguyễn Văn Hiệp, trưởng phòng giáo dục đào tạo huyện Hóc Môn cho biết, bước đầu xác nhận là đơn xuất phát.
Từ trường trung học cơ sở Nguyễn Văn Bứa được giáo viên một lớp 9 đưa để học sinh điền vào và đưa về cho phụ huynh ký.
Theo ông Hiệp, hiện phòng giáo dục đào tạo huyện Hóc Môn đang yêu cầu trường trung học cơ sở Nguyễn Văn Bứa.
Báo cáo vụ việc, đồng thời mời phụ huynh lên để trao đổi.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
Tiếp theo chương trình sẽ là những tin tức mới nhất mà chúng tôi vừa cập nhật.
Tối 11 tháng 5, lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Quang Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An.
Cho biết trên địa bàn xã vừa xảy ra một vụ sét đánh khiến một người phụ nữ tử vong.
Con bò của bà cũng tử vong với lý do tương tự.
Theo đó khoảng 17 giờ 20 phút, thấy trời nổi mưa rông, bà Đặng Thị N, sinh năm 1972.
Chú xã Quang Thành, huyện Yên Thành, ra cánh đồng trước nhà để lùa con bò về chuồng.
Đang trên đường về thì bất ngờ một tia sét đánh trúng người khiến bà N tử vong.
Con bò cũng bị sét đánh chết tại chỗ.
Sau khi mưa tạnh, người thân không thấy bà N về nên tổ chức tìm kiếm.
Và phát hiện người phụ nữ đã tử vong ngoài cánh đồng.
Chiều 11 tháng 5 vừa qua, thông tin từ Ủy ban Nhân dân huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng.
Đã chỉ đạo các ngành chức năng kiểm tra, xử lý các đối tượng tổ chức đua xe.
Và đua xe trái phép trên địa bàn huyện.
Theo đó, các cơ quan chức năng huyện Bảo Lâm gồm Phòng Văn hóa Thông tin.
Ủy ban nhân dân xã Lộc Đức và công an xã này.
Đã có mặt kiểm tra việc công ty trách nhiệm hữu hạn Ducati Star SP Workshop.
Tổ chức đua xe mô tô địa hình trái phép tại núi Xanh.
Cơ quan chức năng đã yêu cầu công ty trách nhiệm hữu hạn Ducati Star SP Workshop.
Đơn vị tổ chức giải đua xe mô tô địa hình Lâm Đồng mở rộng núi Xanh Enduro 2000.
Dừng tất cả hoạt động tổ chức đua xe.
Cùng với yêu cầu dừng toàn bộ các hoạt động, cơ quan chức năng còn lập biên bản.
Đình chỉ hoạt động đua xe của công ty trách nhiệm hữu hạn Ducati Star SP Workshop.
Tại núi Xanh, thôn Tiền Yên, xã Lộc Đức, đồng thời buộc công ty này.
Và các đơn vị liên quan thu dọn toàn bộ trang thiết bị, phương tiện tổ chức đua xe.
Đoàn kiểm tra sẽ báo cáo Ủy ban nhân dân huyện Bảo Lâm các nội dung liên quan.
Đến hoạt động đua xe mô tô địa hình tại đây để xử lý theo quy định.
Trước đó, mặc dù Ủy ban nhân dân huyện Bảo Lâm đã có thông báo hoãn tổ chức giải.
Nhưng sáng ngày 11 tháng 5, giải đua xe mô tô địa hình do công ty trách nhiệm hữu hạn.
Ducati Star SV Workshop tổ chức vẫn diễn ra trên đỉnh núi Xanh thuộc địa bàn xã Lộc Đức.
Ngay trong buổi sáng, hơn 100 tay đua xe mô tô địa hình đến từ nhiều tỉnh thành phố.
đã tập trung thi đấu với sự cổ vũ của đông đảo khán giả.
Trong quá trình thi đấu, các điều kiện an toàn không được đảm bảo.
Trên các tuyến đường mà những tay đua lái xe với tốc độ cao.
Nhiều người dân vẫn băng qua đường, rất nguy hiểm, có tay đua gặp sự cố.
Cũng trong ngày 11 tháng 5, thông tin từ cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Iagrai cho biết đơn vị đang phối hợp với các đơn vị công an tỉnh Gia Lai.
Làm rõ nguyên nhân ông DXT, chỉ huy trưởng Ban Chỉ huy quân sự xã Iade, tử vong trong tư thế treo lơ lửng.
Một ngày trước đó, người trong gia đình phát hiện ông Tê tử vong trong tư thế treo lơ lửng.
Tại căn nhà thuê ở xã Iade, huyện Iagrai.
Nhận được tin báo, cơ quan chức năng đến hiện trường làm rõ nguyên nhân.
Theo hàng xóm, ông Tê là người hiền lành, chưa thấy mâu thuẫn với ai.
Trước khi sự việc xảy ra, ông Tê vẫn đi làm việc bình thường.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Ngày 12 tháng 5, Công an tỉnh Hà Nam thông tin về việc đơn vị nghiệp vụ của Công an huyện Thanh Liêm.
Vừa phối hợp với Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh.
Đấu tranh triệt phá, bắt giữ hai đối tượng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Theo cơ quan điều tra, vào ngày 9 tháng 5, Công an huyện Thanh Liêm nhận được đơn trình báo.
Của anh Hát, trú tại thị trấn Kiện Khê, huyện Thanh Liêm.
về việc vừa bị lừa đảo qua mạng xã hội hơn 5 triệu đồng.
Xác định đây là vụ việc có tính chất nghiêm trọng với phương thức, thủ đoạn phạm tội tình vi.
Các đối tượng lợi dụng không gian mạng để thực hiện hành vi phạm tội.
Công an huyện Thanh Liêm đã phối hợp với Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Tiến hành điều tra.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, sau 24 giờ nhận được trình báo.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Liêm đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Lệnh bắt người bị giữ và lệnh khám xét khẩn cấp đối với Lý Quang Đắc.
Đỗ Trọng Chuẩn cùng sinh năm 2000.
Trú tại thôn Gò Mái, xã Hợp Tiến, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tăng vật thu giữ là hai bộ máy tính, bốn điện thoại di động và nhiều đồ vật có liên quan.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận do cần tiền tiêu xài.
Đắc, Chuẩn đã lập các tài khoản Facebook, Zalo ảo và sử dụng các sim điện thoại rác.
Đăng bài lên mạng xã hội với nội dung hỗ trợ vay vốn lãi suất thấp.
Giải ngân nhanh, không cần thế chấp tài sản để tìm kiếm người vay.
Khi có người vay liên hệ, chúng đóng giả làm nhân viên ngân hàng.
Để lừa đảo và chiếm đoạt tiền của các nạn nhân.
Bị phát hiện lừa đảo, các đối tượng sẽ chặn hết mọi liên lạc để chiếm đoạt tài sản.
Từ đầu năm 2023 đến nay, với thủ đoạn trên.
Nhóm đối tượng này đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản hàng trăm bị hại trên cả nước.
Với số tiền hơn 700 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Liêm đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Thưa quý vị, nhiều năm trước, kênh nước đen chảy qua địa bàn phường Bình Hưng Hòa A.
Quận Bình Tân là điểm đen về ô nhiễm môi trường.
Để nâng cao chất lượng cuộc sống người dân, cải thiện bộ mặt đô thị.
Tháng 4 năm 2020, Ủy ban nhân dân Tp Hcm giao Ban Quản lý dự án đầu tư xây dựng.
Các công trình giao thông tp hcm triển khai dự án nâng cấp, cải tạo đường.
Và kênh nước đen đoạn từ cống hộp Hiện Hữu đến kênh Tham Lương.
Với tổng mức đầu tư hơn 600 tỷ đồng.
Đáng nói là dù đã hoàn thành việc cải tạo từ năm 2000.
Song nhiều đoạn kênh nước đen quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đang có nguy cơ tái ô nhiễm.
Với rác xếp lớn phủ kín mặt kênh.
Công trình với quy mô chiều dài 1,4 km, rộng 40 m, bao gồm cả mặt đường.
Vỉa hè và lòng kênh đã về đích khánh thành vào dịp Tết Nguyên đán.
2022 giúp diện mạo khu vực khang trang.
Hàng cây xanh thẳng tắp mát rượi.
Thế nhưng niềm vui của người dân chưa trọn vẹn thì hiện nay kênh này đang có nguy cơ tái ô nhiễm.
Với dòng nước đen ngòm, rác và lục bình xếp lớp, kín đặc, bốc mùi nồng nặc.
Ghi nhận tại đoạn cuối kênh nước đen giao với kênh Tham Lương bị nặng nhất.
Hơn 500 mét, mặt kênh phủ kín đủ loại rác, xác chết động vật, túi ni lông, thùng xốp, lục bình.
Người dân sống trong khu vực cho biết, rác ùn ứ cùng với lục bình.
Tạo ra một bãi rác khổng lồ dưới dòng kênh đã nhiều tháng nay.
Hình ảnh núi rác dưới kênh không chỉ gây mất mỹ quan đô thị mà còn gây ô nhiễm môi trường trầm trọng.
Anh Nguyễn Văn Danh, người dân sống ven kênh nước đen cho hay.
Thoạt nhìn có lẽ nhiều người không nghĩ đây là con kênh mà chỉ là nơi tập kết rác.
Theo anh, hàng ngày quan xá hai bên đường đổ thức ăn thừa, nước thải khi rửa chén xuống dưới.
Ban đêm, nhiều người mang đủ thể loại rác từ sinh hoạt cho đến phế phẩm trong ngành dệt may.
Ném xuống nước hoặc xả dọc bờ dốc của kênh.
Anh Danh bức xúc, năm nay thời tiết oi bức, nắng nóng khiến bãi rác bốc mùi hôi thối nồng nặc.
Vào ban đêm thì ruồi muỗi nhiều vô kể, khiến nhà dân sống bên kênh luôn đóng kín cửa, rất khổ sở.
Ngoài rác còn có lục bình dồn ứ kéo dài hàng trăm mét, kín mặt kênh nước đen.
Được biết, hiện nay Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông Tp hcm.
Vẫn đang quản lý hạ tầng tuyến kênh nước đen.
Theo Ủy ban nhân dân phường Bình Hưng Hòa, quận Bình Tân, tp hcm.
Địa phương nhiều lần tổ chức vớt rác trên dòng kênh, nhưng chỉ sau một thời gian thì tình trạng này lại đâu vào đó.
Hiện phường đã tăng cường giám sát, tuyên truyền để người dân có ý thức hơn về việc bảo vệ môi trường.
Sắp tới sẽ phối hợp cùng các đơn vị quản lý, các khu phố, đoàn thanh niên để xử lý lượng rác tồn đọng ở tuyến kênh này.
Thưa quý vị, mới đây tại Hà Nội, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Bộ Ngoại giao.
Và Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế tổ chức buổi họp báo quốc tế giới thiệu Festival Huế 2000.
Với tuần lễ Festival Nghệ thuật Quốc tế Huế 2024, từ ngày 7 đến ngày 12 tháng 6 năm 2024.
Đây dự kiến sẽ là một chuỗi lễ hội với nhiều chương trình đặc sắc được kéo dài 4 mùa liên tục.
Giới thiệu về Festival Huế 2024 và tuần lễ Festival Nghệ thuật Quốc tế Huế 2024 từ ngày 7 đến ngày 12 tháng 6 năm 2024.
Ông Nguyễn Văn Phương, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cho biết, qua 24 năm tổ chức, Festival Huế đã đạt được những thành tựu nổi bật.
Từng bước khẳng định vị thế, củng cố thương hiệu festival mang tầm quốc gia và có tính quốc tế.
Góp phần tạo động lực kích cầu du lịch, bảo tồn văn hóa và phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trong nỗ lực phấn đấu trở thành thành phố festival mang tầm quốc gia và quốc tế đặc trưng của Việt Nam.
Festival Huế 2024 tiếp tục là hoạt động văn hóa đặc sắc, hấp dẫn bởi tính truyền thống, ấn tượng và nhân văn.
Khi đưa người dân và du khách trở thành chủ thể sáng tạo lẫn chủ thể hưởng thụ.
Tại đây, không chỉ có các chương trình nghệ thuật mang tính biểu diễn, đại diện dấu ấn của nhiều nền văn hóa trong nước.
Và quốc tế để đủ du khách cùng tham gia, mà còn có các lễ hội cung đình, lễ hội dân gian được giải công tái tạo.
Gìn giữ hay các lễ hội mới phù hợp với xu thế, đáp ứng nhu cầu thưởng ngoạn của công chúng.
Festival Huế 2024 theo định hướng bốn mùa sẽ tiếp tục khai thác các chuỗi lễ hội trải dài trong năm.
Từng bước xây dựng hệ thống chương trình lễ hội mới, gồm lễ hội mùa xuân, Xuân Cố Đô, diễn ra từ tháng 1 đến tháng 3.
Lễ hội mùa hạ, Kinh thành tỏa sáng diễn ra từ tháng 4 đến tháng 6. Lễ hội mùa thu, Huế vào thu diễn ra từ tháng 7 đến tháng 9.
Lễ hội mùa đông xứ Huế diễn ra từ tháng 10 đến tháng 12.
Đặc biệt, trên nền tảng kế thừa thành quả các kỳ festival trước, điểm nhấn của Festival Huế 2024.
Là tuần lễ Festival Nghệ thuật Quốc tế Huế.
Mang chủ đề Di sản văn hóa với hội nhập và phát triển diễn ra từ ngày 7 đến ngày 12 tháng 6.
Theo đó, tuần lễ Festival Nghệ thuật Quốc tế Huế 2024 gồm 9 sự kiện lớn diễn ra liên tục trong 6 ngày đêm.
Với không gian biểu diễn chính ở khu di sản Hoàng cung Huế và các không gian cộng đồng ở ven bờ sông Hương.
Và các tuyến đường trung tâm thành phố Huế.
Trong đó, chương trình khai mạc được tổ chức lúc 20 h ngày 7 tháng 6 tại không gian Điện Kiến Trung.
Mở màn cho chuỗi hoạt động sôi nổi của tuần lễ.
Festival Nghệ thuật Quốc tế Huế 2024, lễ hội đường phố sắc màu văn hóa vào các buổi chiều ngày 8 và ngày 10 tháng 6.
Chương trình biểu diễn của các đoàn nghệ thuật trong và quốc tế vào lúc 19 h 30 đến 23 h từ ngày 8 đến ngày 11 tháng 6.
Tại các sân khấu cộng đồng ở quảng trường Quốc học và công viên 3 tháng 2.
phối hợp cùng gia đình nhạc sĩ Trịnh Công Sơn và Bamboo Artist Agency thực hiện, diễn ra.
Vào lúc 18 h ngày 9 tháng 6 tại sân khấu Điện Kiến Trung Đại Nội Huế.
Trong tuần lễ Festival Nghệ thuật Quốc tế Huế 2024 còn có lễ hội bia, lễ hội ánh sáng, lễ hội ẩm thực chay.
Và lễ hội Hoa Đăng, ngày hội sóng nước Tam Giang.
Tuần lễ Festival Nghệ thuật Quốc tế Huế 2024 hứa hẹn đem đến cho người tham dự những trải nghiệm mới lạ.
Độc đáo về văn hóa, lịch sử và nghệ thuật.
Đây là nơi hội tụ những chương trình biểu diễn hấp dẫn của các nghệ sĩ tiêu biểu trong nước và quốc tế.
Giới thiệu nghệ thuật ca múa nhạc cung đình và các làn điệu dân ca độc đáo.
Các chương trình nghệ thuật truyền thống và đương đại chất lượng cao của 8 quốc gia đến từ các châu lục diễn ra hàng đêm.
Theo ban tổ chức Festival Huế 2024, đến nay đã có 12 đoàn nghệ thuật quốc tế của 7 quốc gia trên thế giới.
Đăng ký tham gia biểu diễn tại tuần lễ Festival Nghệ thuật Quốc tế Huế 2024.
Tuần lễ Festival Nghệ thuật Quốc tế Huế 2024 cũng là nơi hội tụ những chương trình nghệ thuật truyền thống đặc sắc.
Của các đoàn nghệ thuật quốc gia châu Á như đoàn vũ kịch Chiết Giang Trung Quốc, đoàn nghệ thuật múa trống Kobuga Kudan.
Urakazi của thành phố Okinawa, Nhật Bản, đoàn nghệ thuật dân gian Seniuk, Hiệp hội Văn hóa và Nghệ thuật Hàn Quốc.
Chi hội Yangpyeong Hàn Quốc.
Ngoài ra, nhiều đoàn nghệ thuật các vùng miền trong cả nước cũng sẽ góp phần làm đặc sắc thêm đại tiệc văn hóa.
Tại tuần lễ Festival Nghệ thuật Quốc tế Huế 2024.
Bên cạnh các chương trình, hoạt động chính, còn có các hoạt động đồng hành, hưởng ứng, các chương trình xã hội hóa.
Và nhiều hoạt động văn hóa cộng đồng khác.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.